Đoàn giám sát Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu làm trưởng đoàn vừa có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đánh giá cao sự chỉ đạo điều hành của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp đối với việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng chống xâm hại trẻ em.
Đồng chí cũng ghi nhận thành phố đã xử lý khá tốt các trường hợp xâm hại trẻ em một cách nghiêm minh và tiếp tục triển khai nhiều giải pháp đồng bộ.
Tuy nhiên, đồng chí cho rằng con số 118 vụ trẻ em xâm hại trên địa bàn trong 4 năm trở lại đây mới chỉ là phần nổi của tảng băng, chưa phản ánh đầy đủ thực tế.
Thành phố cần quyết liệt hơn nữa trong chỉ đạo điều hành, có những nghị quyết riêng về vấn đề này và tăng cường tuyên truyền phổ biến, nâng cao hiệu quả công tác giáo dục pháp luật một cách đầy đủ, sâu sát thực tế hơn.